Đây được xem là một trong những tác phẩm nổi tiếng của nền mỹ thuật kháng chiến Việt Nam.
Bức huyết họa vẽ Bác Hồ của họa sĩ, nhà điêu khắc Lê Duy Ứng.
Dù không phải một bức tranh toàn vẹn về màu sắc bố cục.
Nhưng câu chuyện phía sau bức tranh và tình cảm của một người lính gửi gắm trong từng nét vẽ.
Đã khiến bức tranh trở thành vô giá. Trong chiến dịch Hồ Chí Minh, trong một cái trận quyết chiến cuối cùng của chiến dịch, đó là chiến dịch của cái căn cứ nước trong, khi cùng đoàn quân.
Dù đó là quãng thời gian đầy gian khó, vất vả.
Nhưng lý tưởng của những người lính và hình ảnh của Bác.
Chính là động lực để ông và đồng đội không quản ngại khó khăn.
Đến tận bây giờ, những kỷ vật từ thời bom đạn.
Và cả bức tranh đặc biệt về Bác.
Vẫn được ông gìn giữ và trân trọng.
Đối với ông, Bác Hồ chính là nguồn ánh sáng rực rỡ nhất.
Đặc biệt là trong giây phút ở giữa lằn ranh của sự sống và cái chết.
Bác Hồ đối với tôi là một hình tượng rất là đặc biệt.
Khi nghĩ đến Bác Hồ là lòng tôi trong sáng hơn.
Và tôi thấy ánh sáng tràn vào trong mắt.
Và khi mà tôi ngã xuống đó.
Thì nghĩ đến Bác là tôi nghĩ đến ánh sáng và niềm tin.
Tôi là một gia đình bần nông ở Quảng Bình.
Nhờ có Bác, gia đình Bình Đông của tôi là được cấp ruộng đất.
Cày cấy làm ăn và no ấm.
Đặc biệt là Bác Hồ đối với tôi là thì là nói chung là một hình tượng rất đặc biệt.
Cho đến bây giờ luôn luôn.
Tôi vẫn là sáng tác về đề tài Bác Hồ.
Sau khi bị trúng đạn.
Ngỡ tưởng rằng mình đã hy sinh.
Nhưng may mắn thay.
Họa sĩ Lê Duy Ứng được đồng đội cấp cứu và đưa về tuyến sau điều trị.
Khi tỉnh lại bức tranh vẽ Bác Hồ bằng máu.
Từ đôi mắt bị thương vẫn còn vẹn nguyên trong túi áo.
Thế nhưng kể từ khi ấy.
Ông trở thành thương binh với đôi mắt không còn sáng tỏ.
Mặc dù đã không còn thấy ánh sáng.
Nhưng nhờ sự động viên của nhiều người.
Lại nhớ đến những tấm gương thương binh tàn nhưng không phế.
Ông bắt đầu tập nặn tượng và điêu khắc.
Để tiếp tục theo đuổi con đường mỹ thuật còn dang dở của mình.
Làm quen với cưa, với đục.
Khi mắt đã hỏng là một việc muôn vàn khó khăn.
Không ít lần ông đục trượt vào tay.
Bật cả máu.
Nhưng vẫn kiên trì với công việc của mình.

Nhờ những kiến thức cơ bản về mỹ thuật khi còn đi học.
Ông quen dần với đục, đẽo.
Dù chưa được gặp trực tiếp Bác Hồ.
Mà chỉ được nghe, được nhìn qua tranh ảnh.
Nhưng hình ảnh Bác đối với người họa sĩ khiếm thị.
Đã trở nên thân thuộc vô cùng.
Ông ghi nhớ và bắt đầu tạo khuôn.
Rồi tỉ mỉ khắc từng chi tiết theo trí nhớ và tưởng tượng của mình.
Vì vậy, trong phần lớn các tác phẩm.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trở thành nguồn sáng trong tâm hồn.
Là cảm hứng để sáng tạo nghệ thuật của.
Họa sĩ Lê Duy Ứng.
Ở những thời khắc quan trọng, bước ngoặt trong cuộc đời.
Ông luôn nghĩ đến Bác.
Và sáng tạo những tác phẩm về Bác.
Và kỳ lạ thay.
Những tác phẩm ấy đều rất có hồn. Thương tật rất nặng, một bị thương mất sức là 91%, người ta 100% mà tôi mất 91, còn 90, còn 9% nữa thôi.